Tại tỉnh Nghệ An, do mưa lũ và nạn khai thác cát lâu nay làm cho tuyến bờ sông Hiếu, đoạn qua xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An bị sạt lở nghiêm trọng, đe dọa đến an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Đã nhiều năm nay, 7 hộ dân sinh sống cạnh bờ sông Hiếu thuộc xóm 1, xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Đàn luôn thấp thỏm lo lắng vì tình trạng sập sạt lở đất ngày càng đe dọa nghiêm trọng.
Nhiều hectare đất sản xuất hoa màu cây xanh đã bị dòng nước sông cuốn trôi.
Riêng gia đình tôi là vườn đã sạt lở, nếu tính từ khi được giao đến giờ cũng phải là 12 đến 15 mét rồi.
Từ ngoài bờ sông vào thì đề nghị các bên có thẩm quyền thì cho dân một chút đất để rồi là làm căn hộ cho con cái và gia đình để mà an cư lập nghiệp được.
Theo người dân địa phương, do ảnh hưởng của đợt áp thấp nhiệt đới vừa qua.
Trên địa bàn Nghĩa Đàn có mưa to và rất to, cộng với tình trạng khai thác cát đã làm cho lòng sông Hiếu đoạn qua xã Nghĩa Thịnh bị khoét sâu. Bây giờ ở giờ là đất nói chung lở là cái cũng gần chục năm rồi, nó bị lở. Mà giờ lở với gần đến nhà là còn cách cỡ 10.